Liên quan đến tình hình dải Gaza, quân đội Israel ngày 14 tháng 10 thông báo đang chuẩn bị các bước để tiến hành một chiến dịch quân sự quy mô lớn vào dải Gaza.
Đồng thời lần thứ hai đưa ra cảnh báo sơ tán với người dân Palestine sinh sống tại đây.
Thông báo cho biết quân đội Israel đang triển khai lực lượng khắp cả nước, cũng như tăng cường khả năng trực chiến cho các giai đoạn tiếp theo của xung đột.
Cụ thể, lực lượng phòng vệ Israel đang triển khai một loạt kế hoạch tác chiến cả trên không, trên biển và trên bộ nhằm vào dải Gaza.
Trong cảnh báo lần hai, lực lượng phòng vệ Israel yêu cầu người Palestine tại dải Gaza sơ tán về phía nam.
Tuy nhiên, thủ lĩnh phong trào Hamas cùng ngày khẳng định người Palestine sẽ không rời dải Gaza hay bờ Tây để tới Ai Cập, bất chấp cảnh báo của Israel.
Trong khi đó, nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế vẫn đang thúc đẩy hoạt động nhân đạo, đồng thời kêu gọi thiết lập các vùng an toàn tại dải Gaza.